hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việt Nam Iran hướng tới mục tiêu đưa kim ngạch song phương đạt mức 2 tỷ đô la Mỹ. Việt Nam tăng cường quản lý nguồn nước vì sự phát triển bền vững. Việt Nam đã tổ chức hết sức chu đáo năm APEC 2017 với tư cách nước chủ nhà, vai trò dẫn đường của Việt Nam rất rõ nét.
Đó là nhận định chung của các lãnh đạo cấp cao khi tham dự APEC 2017 diễn ra trong tuần qua tại thành phố biển Đà Nẵng của Việt Nam.
Trên tinh thần xây dựng, hợp tác cùng có lợi và với chủ đề tạo động lực mới cùng vun đắp tương lai chung.
Việt Nam cùng các thành viên đã biến quyết tâm của các nhà lãnh đạo APEC thành những kết quả cụ thể.
Đưa APEC đến gần hơn với người dân và cộng đồng doanh nghiệp.
Qua đó hiện thực hóa tầm nhìn chiến lược về một cộng đồng châu Á Thái Bình Dương phát triển bền vững và bao trùm trong thế kỷ 21.
Tính riêng thời gian diễn ra tuần lễ cấp cao đã có 11 người gồm lãnh đạo cấp cao.
Các quan chức cũng như doanh nghiệp trong khu vực và trên thế giới tới Việt Nam.
Đây cũng là dịp quan trọng để nâng tầm quan hệ song phương của Việt Nam với các nước.
Trong thời gian diễn ra tuần lễ cấp cao APEC, Việt Nam đã có 4 chuyến thăm cấp nhà nước của Trung Quốc, Mỹ, Chile và Canada.
Cùng 50 cuộc trao đổi lãnh đạo cấp cao với các nước. Điều này khẳng định vai trò vị thế của Việt Nam cũng như tăng cường quan hệ với các đối tác lớn.
Việc tổ chức thành công APEC 2017 có thể nói là một bằng chứng sinh động cho quá trình nâng tầm ngoại giao đa phương và hội nhập quốc tế sâu rộng của Việt Nam.
Đây cũng là một sự kiện trọng đại ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 20 năm Việt Nam trở thành nền kinh tế thành viên của APEC.
Nhân kỷ niệm 100 năm Cách mạng tháng 10 Nga, mùng 7 tháng 11 năm 1917, mùng 7 tháng 11 năm 2017, tại Việt Nam, nhiều hoạt động đã được tổ chức trọng thể với sự tham gia của đông đảo các đồng chí lãnh đạo cấp cao và nhân dân hai nước Việt Nam Liên bang Nga.
Cách đây tròn 100 năm, cuộc cách mạng tháng 10 Nga đã làm rung chuyển thế giới khi phá tan một mảng lớn trong hệ thống chủ nghĩa tư bản đế quốc, mở ra một thời đại mới trong lịch sử nhân loại.
Lần đầu tiên trong lịch sử, những người lao động đã đứng lên giành.
Lấy chính quyền về tay mình để xây dựng một xã hội hoàn toàn mới.
Đối với Việt Nam, Cách mạng tháng 10 Nga đã có những ảnh hưởng và tác động sâu sắc tới công cuộc đổi mới trong suốt những năm tháng qua, là cơ sở để mỗi người Việt Nam nhận thức sâu sắc hơn tầm vóc lịch sử, ý nghĩa và giá trị hiện thực của Cách mạng tháng 10 Nga vĩ đại đối với cách mạng Việt Nam nói riêng và thế giới nói chung.
Việt Nam Iran sẽ tăng cường và tiếp tục phối hợp tích cực nhằm triển khai các kết quả.
Đạt được trong kỳ họp lần thứ 9 Ủy ban hỗn hợp giữa hai nước diễn ra tại Việt Nam vào cuối tháng 10 vừa qua.
Trên cơ sở quan hệ chính trị tốt đẹp sẵn có, hai quốc gia nhất trí sẽ tập trung thúc đẩy hợp tác về kinh tế, thương mại nhằm sớm đưa kim ngạch song phương đạt mức 2 tỷ đô la Mỹ trong thời gian tới, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Và để thực hiện mục tiêu này, cả hai bên sẽ cần triển khai một cách thực chất, hiệu quả các thỏa thuận giữa hai nước, đặc biệt trong lĩnh vực ngân hàng, nông nghiệp, thủy sản, khai khoáng, tạo điều kiện thúc đẩy hơn nữa hợp tác kinh tế, khuyến khích, tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp hai bên đầu tư, kinh doanh tại thị trường của nhau.
Tiếp nối đối thoại diễn đàn Hợp tác Á Âu ASEM lần thứ 6 về quản lý nguồn nước và phát triển bền vững diễn ra tại Lào trong thời gian qua.
Việt Nam đã và đang nỗ lực cùng các nước ven sông Mekong triển khai các chương trình hợp tác trong khuôn khổ Mekong, đóng góp vào nỗ lực xây dựng ASEAN của một tầm nhìn, một bản sắc, một cộng đồng, vì sự phát triển bền vững tự cường.
Theo các chuyên gia, tác động của biến đổi khí hậu, quá trình công nghiệp hóa, đô thị hóa và hệ lụy kinh tế xã hội của khủng hoảng tài chính toàn cầu khiến thế giới phải đối mặt với nhiều vấn đề an ninh phi truyền thống gay gắt, nhất là các thách thức liên quan đến bảo vệ nguồn nước.
Vì vậy, hợp tác khu vực, liên khu vực và toàn cầu là nhu cầu cấp bách hiện nay.
Học viện Ngoại giao, nguyên trưởng ban nghiên cứu lịch sử ngoại giao, Bộ Ngoại giao, đại sứ Việt Nam tại Ba Lan và Ukraine. Ông vừa là nhà nghiên cứu, vừa là nhà ngoại giao với hơn 30 năm nghiên cứu và giảng dạy và 11 năm làm đại sứ. Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Dương Huân đã đến với chương trình hôm nay.
Thưa ông, ông đã từng công tác ở nhiều vị trí trong ngành ngoại giao như là nghiên cứu, giảng dạy, làm đại sứ ở một số nước Đông Âu.
Vậy thì trong quá trình công tác, ông có ấn tượng nhất đối với cương vị nào ạ?
Đúng là tôi đã làm rất nhiều nhiệm vụ khác nhau, nghiên cứu, giảng dạy và đi công tác thực tiễn ở ba cơ quan đại diện.
Mặc dù thời gian công tác ở các sứ quán là không dài, nhưng mà thường để lại những ấn tượng rất là sâu sắc.
Vâng, thưa ông, ông đã từng làm đại sứ trong khoảng thời gian là 11 năm.
Và đó là một quãng thời gian không ngắn, tức là một quãng thời gian có thể nói là một phần của cuộc đời.
Vậy thì trong cái quá trình sống ở nước sở tại, sống ở Ba Lan và một số nước Đông Âu.
Thì ông có tiếp xúc nhiều với các kiều bào hay không?
Và trong đó thì ông có những cái câu chuyện gì mà liên quan tới cuộc sống, tới cuộc đời của người Việt ở những nước như vậy ạ?
Một cái ấn tượng để lại cho tôi khi làm công tác làm đại sứ Ba Lan từ 95.
Chính là chúng tôi đã xây dựng một cái quỹ để giúp đỡ cộng đồng, giúp đỡ những bà con làm ăn khó khăn.
Và đặc biệt thành công của cộng đồng tại Ba Lan chính là làm về ngành khách sạn dịch vụ.
Và tất cả các thành phố lớn nhỏ của Ba Lan đều có cái nhà hàng Việt Nam trở thành một thương hiệu nổi tiếng bên đấy.
Thậm chí Tổng thống thường xuyên ra ăn trưa tại cửa hàng của người Việt Nam ở Ba Lan.
Và đây cũng là một cách để cho người nước ngoài biết đến nhiều hơn với ẩm thực Việt Nam cũng như văn hóa Việt Nam.
Trong rất nhiều người khi đã tiếp xúc với ông thì đều có một nhận xét.
Là trong con người ông luôn có sự pha trộn hài hòa giữa tâm hồn Việt và tâm hồn Slaver.
Và có phải chăng đây là một cái duyên khiến cho ông gắn bó với nước Nga, Ba Lan cũng như là các nước Đông Âu?
Đúng thế. Tôi rất may là được công tác ở ba nước, nhưng ba nước đều là người Slaver cả.
Trên thế giới có 9 dân tộc Slaver, 3 dân tộc Đông là người Nga, người Belarus, người Ukraine.
Ba dân tộc Nam và ba dân tộc Tây.
Đặc trưng của văn hóa Slaver chính là.
Chính là hiền hậu, đặc biệt rất tốt với cộng đồng Việt Nam sinh sống làm ăn ở đấy.
Thì những nơi đó đã để lại những ấn tượng rất tốt và ảnh hưởng cái văn hóa Slavo sang cái con người tôi.
Vâng, có lẽ là những ấn tượng rất sâu sắc khi mà làm đại sứ ở các nước.
Đến từ việc là phải trải nghiệm, phải sống với lại những người dân ở đất nước đó.
Cũng như là sống trong cái văn hóa của đất nước đó.
Vậy thì trong nhiều năm làm ngoại giao, những chuyến đi, những trải nghiệm của các nước.
Đã đem lại cho ông những câu chuyện nào mà cho đến bây giờ ông cảm thấy là ấn tượng nhất?
Nhiều câu chuyện xảy ra nhưng ấn tượng của tôi hơn cả có lẽ là.
Cái chuyện chuẩn bị cho Thủ tướng Võ Văn Kiệt thăm Ba Lan tháng 5 năm 19.
Từ xây dựng đề án chính trị đến đề án lễ tân, đề án an ninh và những cái đề án hậu cần.
Chúng tôi chuẩn bị cực kỳ kỹ, thậm chí chúng tôi còn cho cán bộ đi nghe thử cái bài quốc ca của Việt Nam.
Họ đánh có đúng không? Rồi đi từng cái chỗ mà dự kiến thủ tướng sẽ đi.
Để xem cái đường đi có an ninh không và bao nhiêu phút, bao nhiêu thời gian.
Trong đó có chuẩn bị rất kỹ về phương diện báo chí, vì theo chương trình của bạn là.
Sau khi hội đàm riêng, hội đàm chung thì hai thủ tướng sẽ gặp báo chí để thông báo kết quả báo chí.
Nhưng mà nhiều lần điện về thì ở nhà không chấp nhận là thủ tướng gặp báo chí.
Thủ tướng có hỏi tại sao bạn đưa ít thế thì tôi có trả lời rằng vì thủ tướng không gặp báo chí.
Cho nên họ không có thông tin để cung cấp cho báo chí.
Cái tiếp cận của chúng ta, của ngành ngoại giao lúc đấy là ngại tiếp xúc với báo chí.
Cho nên nó xảy ra cái chuyện không hay, nhưng từ cái đó rút ra một kinh nghiệm rất hay.
Chỗ là ngành ngoại giao muốn quảng bá đất nước mình thì phải tiếp cận báo chí.
Vâng, thưa ông đã từng nói là suốt một thời gian dài chúng ta bị ý thức hệ chen vào.
Chúng ta không dám thừa nhận lợi ích quốc gia dân tộc là nguyên tắc, là mục tiêu cao nhất của chính sách đối ngoại.
Vì sẽ đi ngược lại với lợi ích quốc gia và lợi ích của giai cấp công nhân.
Đây có thể nói là một trong những tư duy về ngoại giao của ông.
Và ông có chia sẻ gì về quan hệ ngoại giao của Việt Nam khi mà áp dụng cái tư duy này? Ta đúng là lúc đầu chúng ta theo ý thức hệ, tại vì cũng không thể khác được trong cái thời chiến tranh lạnh thế giới chia làm hai phe thì mình không thể khác được, mình là do Đảng Cộng sản lãnh đạo, mình phải theo phe xã chủ nghĩa, cái đấy nó là đương nhiên. Nhưng mà chiến tranh lạnh đã chấm dứt, cái ý thức hệ nó chi phối quan hệ quốc tế nó không còn nhiều, và Đảng mình đã nhanh chóng tiếp cận từng bước, tất nhiên không phải ngay một lúc nhưng mà tiếp cận từng bước. Đại hội
Đã nêu ra quan điểm rất hay là lợi ích quốc gia dân tộc vừa là mục tiêu cao nhất, vừa là nguyên tắc cao nhất của chính sách đối ngoại.
Cái tiếp cận đó rất đúng, cái đánh giá, cái nhận định đó của Đảng ta rất đúng.
Mặc dù chưa phải sớm ngay từ đầu, chậm còn hơn không, nhưng mà cũng thế gọi là kịp thời.
Thì tôi nghĩ cái định hướng đấy của Đảng rất là đúng, rất là chính xác.
Lợi ích quốc gia dân tộc mới là cái chi phối toàn bộ cái dân tộc đó, lợi ích của dân tộc đó.
Còn lợi ích của giai cấp thì cũng chỉ là một phần, vì giai cấp chỉ là bộ phận của dân tộc thôi.
Giai cấp không thể đứng trên dân tộc được.
Giai cấp phải thấp hơn. Thí dụ chúng ta có 4 triệu đảng viên nhưng chúng ta dân tộc là hơn 90 triệu.
Thì lợi ích của 90 triệu phải trên lợi ích của 4 triệu.
Lợi ích của 4 triệu người, của đảng viên cũng chỉ nằm trong lợi ích của dân tộc.
Thì cho nên cái tiếp cận đó của Đảng ta rất chính xác, rất đúng đắn.
Đó là một nguyên tắc cao nhất để chỉ đạo hoạt động đối ngoại Việt Nam từ nay đến tiếp tục nữa.
Thì cái đấy là cái tiếp cận rất đúng.
Và có cái tiếp cận ấy chúng ta mới tập hợp được rộng rãi cái nhân dân Việt Nam không chỉ ở trong nước mà cả nước ngoài.
Và cái tiếp cận đấy nó hay ở chỗ nó làm cho cái nhận thức của các ngành các cấp nó cũng nhất quán, dễ giống nhau.
Chứ trong ở giai đoạn trước là vừa tiếp cận kiểu này vừa tiếp cận kiểu kia.
Thì mỗi anh hiểu một khác, thí dụ ngoại giao hiểu một khác, quốc phòng hiểu một khác, an ninh hiểu một khác, kinh tế hiểu khác.
Thì đấy nó khó trong cái định hình một chính sách đối ngoại thống nhất, nhất quán.
Và bây giờ cho ta chỉ có một cách tiếp cận.
Nghĩa là lợi ích quốc gia dân tộc là nguyên tắc cao nhất.
Nguyên tắc là mục tiêu cao nhất chính sách đối ngoại, nó góp nó thuận lợi cho việc phối hợp giữa các ngành các cấp, nó chuẩn xác hơn, nó chính xác hơn.
Và đấy là cơ sở để dẫn đến những thành công của nội ngoại tiếp theo.
một trong thành công ngoại giao của việt nam đó chính là thiết lập được nhiều quan hệ ngoại giao với các quốc gia trên thế giới
Và năm 2017 này là một năm rất có ý nghĩa khi mà kỷ niệm 40 năm Việt Nam gia nhập Liên Hiệp Quốc.

Và ông có bình luận gì về ngoại giao của Việt Nam trong chặng đường 40 năm qua?
Khi mình trở thành thành viên Liên Hợp Quốc 20 tháng 9 năm 1977, đúng là một chặng đường dài.
Từ năm 46 Bác Hồ đã đề nghị là chúng ta gia nhập Liên Hợp Quốc nhưng họ chưa chấp nhận.
Đến tận năm 1977 họ mới chấp nhận.
Nhưng đấy là một bước thành công và từ khi mình trở thành thành viên chính thức của Liên Hợp Quốc thì mình phát huy vai trò rất tốt ở Liên Hợp Quốc.
Và đúng theo tinh thần của Đại hội 11, 12 đều nhấn mạnh mình là thành viên tích cực.
Đóng góp về vấn đề hòa bình an ninh, nhất là khi mà mình là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc khóa 208.
Và bây giờ mình chuẩn bị ứng cử một đợt nữa thì đóng góp rất nhiều cho hòa bình ổn định ở trên thế giới.
Đóng góp rất nhiều cho phát triển ở trên thế giới.
Và thậm chí mình cũng bắt đầu cử sĩ quan quân sự đi tham gia lực lượng giữ gìn hòa bình.
Như vậy về phương diện hòa bình và ổn định mình đóng góp rất lớn.
Về phương diện kinh tế mình cũng đóng góp rất lớn.
Nhất là những mô hình đổi mới của Việt Nam cũng là bài học cho các thành viên khác học tập.
Liên Hợp Quốc đánh giá rất cao Việt Nam ở chỗ là mình đổi mới cái mô hình một cửa ở Liên Hợp Quốc ở Hà Nội.
Thì chính là cái mô hình này họ sẽ nhân rộng sang mô hình khác.
Như vậy mình đóng góp không chỉ có những vấn đề quốc tế, vấn đề khu vực, vấn đề kinh tế, vấn đề xã hội, vấn đề an ninh.
Và đóng góp kể cả cải tổ Liên Hợp Quốc, mặc dù Việt Nam không phải là nước lớn ở Liên Hợp Quốc nhưng cũng đóng góp rất tốt.
Thưa ông, có một đại diện của Liên Hợp Quốc nói rằng Việt Nam là một trong những quốc gia đi đầu trong việc đóng góp cải tổ Liên Hợp Quốc.
Theo ông thì câu nói này có mang tính chất ngoại giao không ạ?
Theo tôi là ông đánh giá thực lòng chứ không phải ngoại giao.
Vì rõ ràng cái mô hình một Liên Hợp Quốc ở Việt Nam là cái mô hình Liên Hợp Quốc đánh giá rất cao.
Và họ muốn mình là người đi đầu, mình muốn khởi đầu và thành công ở Việt Nam chính là cái bài học cho Liên Hợp Quốc tổ chức mô hình một Liên Hợp Quốc ở nơi khác.
Thưa ông, trong 40 năm qua thì Việt Nam có để lại một cái dấu ấn gì nổi bật hay những dấu ấn gì nổi bật đối với Liên Hợp Quốc và các nước không ạ?
Theo tinh thần của Đại hội Đảng 11, 12 là chúng ta là thành viên tích cực của Liên Hợp Quốc.
Hiện nay chủ trương của chúng ta là đóng góp tích cực trong cái ngoại giao đa phương thì quan trọng nhất của chúng ta là Liên Hợp Quốc.
Và trong quan trọng thứ hai của ASEAN thì đóng góp của Việt Nam rất là nổi bật ở Liên Hợp Quốc, được Liên Hợp Quốc đánh giá rất là cao.
Một trong những câu chuyện liên quan đến mình trở thành nhân viên chính là mình chớp được thời cơ.
Vì từ năm 46 chúng ta đã kiến nghị mình sẽ gia nhập Liên Hợp Quốc và vài lần nữa mình cũng muốn gia nhập Liên Hợp Quốc.
Nhưng nó vướng về chính trị và vướng về lúc đó mình có hai miền cả Nam và Bắc, cho nên không thuận lợi.
Thế thì trước ngay sau giải phóng miền Nam thống nhất nước, mình không còn hai miền nữa, còn một miền mình cũng đề nghị gia nhập, đơn gia nhập Liên Quốc.
Nhưng bị Mỹ phản đối vì Mỹ là năm nước thường trực, một trong năm nước thường trực.
Hội đồng Bảo an mà Mỹ veto thì không anh nào có thể vào được.
Khi Mỹ thay đổi chính phủ, ông Carter trở thành tổng thống năm 1977 và ông đổi mới cách tiếp cận, đổi mới quan hệ Việt Nam.
Và ông ấy không chống Việt Nam gia nhập Liên Hợp Quốc thì nhân chấp thời cơ đó mình đẩy cái việc mà mình gia nhập Liên Hợp Quốc.
Và đã thành công 20 tháng 9 năm 1977 thì chúng ta đã được chấp nhận thành viên chính thức Công ước.
Bài học ở đây chính là tranh thủ thời cơ, nắm được thời cơ khi Mỹ thay đổi chính sách, mình gia nhập Liên Hợp Quốc.
Và rất thành công.
Vâng, thưa ông, trong 40 năm qua thì theo quan điểm của ông thì mối quan hệ giữa Việt Nam và Liên Hợp Quốc có khác gì so với trước đây ạ?
Khác nhiều, rất nhiều chứ.
Lúc đầu mình với Liên Hợp Quốc mình chỉ là thành viên nhỏ, mình chủ yếu tranh thủ những viện trợ của Liên Hợp Quốc cho mình qua các tổ chức của Liên Hợp Quốc.
Bây giờ mình cũng tranh thủ viện trợ của Liên Hợp Quốc, nhưng mình đồng thời đóng góp vào phát triển của Liên Hợp Quốc về những vấn đề hòa bình, ổn định và an ninh, vấn đề kinh tế, phát triển xã hội.
Nước nhỏ không như nước lớn nhưng đóng góp rất là thiết thực và hiệu quả.
Vâng, có lẽ là chúng ta cũng để lại một số cái dấu ấn rất là tốt đối với Liên Hợp Quốc trong 40 năm qua. Dấu ấn tốt Liên Quốc.
Vâng, thưa ông, trong các phương thức ngoại giao thì không thể nói được ngoại giao nào là quan trọng nhất, mà quan trọng nhất là chúng ta phải lựa chọn đúng thời điểm thích hợp.
Vậy thì ông có thể chia sẻ một cái bài học cũng như là những câu chuyện của mình liên quan đến việc này ạ?
Nguyên tắc của chúng ta là kết hợp cả ngoại giao song phương và đa phương.
Thời điểm nào thì cần đẩy ngoại giao song phương, thời điểm nào thì đẩy ngoại giao đa phương.
Thì cái đấy là cách tùy hoàn cảnh, tùy điều kiện mà mình nhấn mạnh để cho nó hiệu quả nhất.
Vâng, thời điểm hiện tại của chúng ta đang sinh sống thì mặt trận ngoại giao là vô cùng quan trọng trong việc thiết lập những mối quan hệ với các nước khác.
Vậy thì ông có chia sẻ một câu chuyện cụ thể nào về cái việc áp dụng tính thời điểm trong ngoại giao mà chúng ta đã thực hiện không ạ?
Vấn đề Biển Đông tôi cũng thấy nó cũng là một cái ví dụ điển hình.
Trong cái thời điểm đó mình tăng cường trao đổi những vấn đề quan hệ song phương, nhưng đồng thời mình đưa ra ASEAN, đưa ra Liên Hợp Quốc là cũng là rất là hợp lý.
Là mình phải dùng nhiều kênh, vì một trong nguyên lý của các nước nhỏ mà xử lý quan hệ với các nước lớn là mình phải sử dụng nhiều kênh.
Ngoài cái giữ cái chính sách đối ngoại độc lập, hòa bình, độc lập tự chủ thì mình phải nhấn mạnh cái kênh đa phương.
Vì kênh đa phương là kênh rất hay để mà các nước nhỏ có thể phát huy vai trò, vì qua đó vận dụng cái luật quốc tế.
Vận dụng cái cơ chế quốc tế để gây sức ép với các nước lớn để họ xử lý những vấn đề đó.
Trong câu chuyện mà các bạn vừa mới nghe tiến sĩ Vũ Dương Huân chia sẻ thì các bạn có câu hỏi nào gửi đến tiến sĩ nữa không?
Xin mời bạn.
Cháu chào chú ạ. Cháu xin tự giới thiệu, cháu tên là Đặng Thị Khánh Linh, năm sinh viên năm nhất của Học viện Báo chí Tuyên truyền ạ.
Và cháu muốn hỏi chú một câu hỏi, đó chính là giữa khái niệm của ngoại giao nhân dân, ngoại giao nghị viện và ngoại giao của Đảng thì có gì giống và khác nhau ạ? Cháu cảm ơn chú ạ.
Ngoại giao nói chung là một cái khái niệm chung nhưng mà nó có những cái lĩnh vực khác nhau.
Thí dụ ngoại giao nhà nước thì đấy là chủ thể của nhà nước.
Còn ngoại giao nhân dân, chủ thể là của nhân dân.
Ngoại giao đảng chủ thể là ngoại giao đảng.
Chủ thể nó khác nhau thì cách thức đôi khi nó cũng khác nhau và vị trí nó cũng khác nhau.
Các cách thức nó giống nhau, thí dụ như hội đàm, thí dụ như thăm viếng, thí dụ như tiếp xúc.
Ngoại giao nhà nước phải chuẩn mực về mặt lễ tân.
Thế ngoại giao nhân dân mình không cần cái chuẩn mực.
Rất là đơn giản, anh có thể ăn mặc nó đơn giản, hình thức cũng đơn giản, tiếp xúc cũng đơn giản, không lệ bộ.
Ngoại giao về bản chất là giống nhau.
Nhưng mà mỗi cái nền ngoại giao nó có cái khác nhau nhất định.
Và cái cách thức nó cũng có cái khác nhau.
Xin trân trọng cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Dương Huân đã dành thời gian đến với chúng tôi hôm nay.
Xin cảm ơn.
Thưa quý vị, chúng ta vừa lắng nghe những chia sẻ lý thú của Phó Giáo sư Tiến sĩ Vũ Dương Huân.
Đại sứ Ba Lan và Ukraine.
Trong chuyên mục Chuyện xa xứ ngày hôm nay, chúng tôi xin mời quý vị và các bạn đến với chuyện một nhà khoa học Nga mang dòng máu Việt Nam.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Sĩ, Viện sĩ Viện Hàn lâm Khoa học Cộng hòa Liên bang Nga, giảng viên Trường Đại học Năng lượng Moscow.
Tuổi, một mình lên đường đến nước Nga xa xôi với một cây đàn guitar trên vai và những hoài bão của tuổi trẻ.
Đến ngày hôm nay, sau hơn 30 năm.
Anh đã trở thành viện sĩ của một viện hàn lâm khoa học hàng đầu thế giới.
Được sự công nhận và ngưỡng mộ của hàng ngàn nhà khoa học về những công trình nghiên cứu.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Sĩ đã trở thành một cái tên được nhắc đến trong niềm vinh hạnh của một người con đất Việt trong lòng nước Nga.
Lần lại những kỷ niệm, Nguyễn Quốc Sĩ chia sẻ với chúng tôi nỗi niềm của một người con xa xứ.
Với ông, những cảm xúc của ngày đầu tiên đặt chân đến nước Nga.
Sau bao nhiêu năm tháng vẫn rõ như ngày hôm qua.
Tuổi, lần đầu tiên đi ra nước ngoài, một đất nước mà trong phim ảnh, trong thơ ca, trong các câu chuyện chúng tôi được nghe rất là nhiều.
Và cái cảm xúc hồi hộp chờ đợi khi mà máy bay hạ cánh xuống sân bay Sheremetyevo là một cái cảm xúc rất là khó tả.
Thực ra đó là một cái cảm xúc vừa mừng vừa xen lẫn cái tò mò muốn biết một đất nước mới, một cái cường quốc về khoa học công nghệ, về lịch sử.
Riêng bản thân tôi thì tôi cứ nghĩ rằng là mình quả thật là rất là hạnh phúc được gắn bó với một cái đất nước, với một khung cảnh đẹp như thế này.
Niềm tự hào với những điều thú vị của tuổi trẻ khi lần đầu tiên xa nhà.
Nếu ai đã từng là du học sinh Nga, chắc hẳn sẽ không bao giờ quên được những ngày tháng ở ký túc xá.
Được ăn những trái táo đầu mùa trong khuôn viên trường đại học với vị ngọt thời thiếu thốn mà có lẽ sau này khi đã trưởng thành và đủ đầy, không bao giờ có lại.
Sau bao nhiêu năm tháng ở nước Nga, thế và nhiều thế hệ lưu học sinh sau này cũng có cái kỷ niệm như vậy.
Và bây giờ khi mà gặp gỡ lại kể cả.
Thế hệ của chúng tôi lẫn thế hệ của các anh, các chị đi trước ấy, thì chúng tôi đều nhắc lại cái kỷ niệm đầu tiên là cái lúc mà mình tới trường Đại học Lômôsốp.
Được ở trong những ký túc xá ngăn nắp và được chứng kiến, được nhìn thấy và thực thưởng thức những cái quả táo rất là ngon và được nhìn thấy cái phong cảnh rất là đẹp của trong cái khuôn viên của trường.
Tình yêu nước Nga cũng thấm đậm như.
Tình yêu nước Việt trong con người Nguyễn Quốc Sĩ.
Nước Nga như quê hương thứ hai đã trao cho ông những hành trang bước vào đời.
Nước Nga có thể nói là một đất nước đã cung cấp cho chúng tôi một cái nền tri thức để bước vào đời.
Và lớn hơn thế, nước Nga còn thay cho nước Việt, thay cho cái người mẹ hiền của mình.
Chăm sóc chúng tôi những cái năm tháng đó.
Và tôi nghĩ rằng là tôi yêu nước Nga một cách tự nhiên như tôi yêu nước Việt vậy.
Không thể phủ nhận công lao đóng góp của Nguyễn Quốc Sĩ trong cương vị giáo sư của một trường đại học khoa học hàng đầu ở Nga.
Hàng năm, ông đều cố gắng với sức của mình hỗ trợ những du học sinh mới tới và xin hàng trăm suất học bổng cho những du học sinh yêu khoa học đến với nước Nga.
Ở cái cương vị của một thầy giáo.
Ở trong trường thì tôi cũng có những cái tác động nhất định trong cái quá trình học tập giúp đỡ các em.
Ví dụ như là tôi kết hợp với ban lãnh đạo nhà trường để xin các cái học bổng để động viên tinh thần các em.
Ngoài cái sự nỗ lực của bản thân ra, ngoài cái trách nhiệm ra.
Nó còn có một cái đó là cái sự vinh dự, cái sự công nhận của xã hội, của đồng nghiệp.
Và tôi xin dành tất cả những cái vinh dự đó cho đất nước của mình.
Đóng góp công sức nhỏ bé của mình cho quê hương.
Trở lại Việt Nam lần này tham dự hội thảo khoa học công nghệ phát triển điện từ chất thải rắn.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư cùng Bộ Tài nguyên Môi trường phối hợp tổ chức.
Giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quốc Sĩ đã trình bày về một công nghệ hoàn toàn mới trong việc xử lý rác thải.
Với sự hiểu biết sâu sắc về tập quán.
Và về lối sống của Việt Nam, cộng với kiến thức khoa học sẵn có.
Plasma là một công nghệ được ứng dụng rộng rãi để xử lý rác thải độc và cực độc.
Và trên thế giới các cường quốc đều dùng cái công nghệ này cả.
Trong cái vấn đề mà xử lý rác thải sinh hoạt thì công nghệ plasma cũng được ứng dụng.
Nhưng đó là một công nghệ mới.
Nghiên cứu khoa học là sự cống hiến cả cuộc đời.
Giờ đây, sau hơn 30 năm gắn bó với công nghệ plasma.
Nguyễn Quốc Sĩ đã vinh danh cho Tổ quốc với sự công nhận của hàng ngàn nhà khoa học trên thế giới. Chức danh viện sĩ thì nó như một cái công nhận của giới khoa học đối với.
Đầy lòng khiêm tốn và niềm tự hào, Nguyễn Quốc Sĩ dành tất cả những vinh hạnh đó cho quê hương.
Chúng ta cùng chúc cho người con của đất Việt mãi cháy với tình yêu khoa học để đóng góp cho quê hương và cho cả nhân loại.
Và các bạn, tiểu mục Nhắn gửi quê nhà với mong muốn kết nối những người con ở xa với quê hương đất mẹ. Và thông qua tiểu